Để tạo lập môi trường đầu tư kinh doanh thông thoáng, thuận lợi, thời gian qua tỉnh Bắc Kạn đã tăng cường cải cách hành chính, nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Các cơ quan hành chính của tỉnh cũng đang nỗ lực từng bước hoạt động theo phương châm lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp làm thước đo hiệu quả công việc.
Những năm gần đây, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI đã trở thành kênh tham khảo rất hữu ích cho các nhà đầu tư trước khi họ đưa ra quyết định kinh doanh ở một địa phương.
Năm 2017, chỉ số PCI của Bắc Kạn đứng thứ 59 trên 63 tỉnh, đứng ở vị trí thứ 13 khu vực miền núi phía Bắc. Theo cái.

được sự quan tâm tạo kiện giúp đỡ của tỉnh hội đồng dân ủy ban nhân dân cũng giúp đỡ hiệp hội cũng như các doanh nghiệp rất là nhiều
Tục hồ sơ nộp thuế cũng đã được đơn giản hóa, phấn đấu đạt tỷ lệ doanh nghiệp kê khai thuế điện tử đạt 98% và nộp thuế điện tử tối thiểu đạt 90%, hạn chế tối đa việc kiểm tra chồng chéo, thực hiện một doanh nghiệp không bị kiểm tra quá một lần một năm. Được sự quan tâm, tạo kiện giúp đỡ của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân cũng giúp đỡ hiệp hội cũng như các doanh nghiệp rất là nhiều, tạo điều kiện giúp đỡ các doanh nghiệp địa phương để cùng phát triển, vận dụng một số cơ chế chính sách tạo điều kiện giúp đỡ các doanh nghiệp.
Dù đã có chuyển biến, tuy nhiên chỉ số PCI của tỉnh Bắc Kạn vẫn còn thấp, đặc biệt là những tồn tại hạn chế về môi trường đầu tư kinh doanh của tỉnh vẫn chưa thực sự hấp dẫn.
Bắc Kạn cũng chưa có một cái chính sách nào gọi là có sức thu hút.
Các cái nhà đầu tư. Thứ hai là khi người ta đã vào để đầu tư thì phải có mặt bằng sạch cho người ta, trong khi đó Bắc Kạn thì không làm được điều đó.
Thứ ba là cái thời gian giải quyết cái thủ tục để cấp phép thì quá dài.
Những cái đó là cái mà làm cho các doanh nghiệp người ta đến Bắc Kạn nó muốn đến lắm, nhưng mà đến rồi cứ trì trệ như thế, cứ chậm giải quyết như thế thì rõ ràng người ta cũng chưa mặn mà với Bắc Kạn lắm.
Từ đầu năm 2019, Bắc Kạn chính thức đưa vào hoạt động trung tâm hành.